Trong phiên làm việc chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về công tác chuẩn bị kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Theo đó, kỳ họp này dự kiến bổ sung 4 nội dung trình Quốc hội, đó là việc sử dụng 20% kinh phí kết dư.
Quỹ khám bệnh chữa bệnh bảo hiểm y tế năm 2015, việc bổ sung dự toán ngân sách nhà nước năm 2019 vốn ngoài nước cho hai tỉnh Hà Tĩnh và Quảng Bình.
Việc miễn tiền cấp quyền khai thác khoáng sản và khai thác tài nguyên nước, báo cáo về tình hình và kết quả xử lý tồn tại.
Yếu kém của các dự án, doanh nghiệp chậm tiến độ, kém hiệu quả thuộc ngành công thương.
Dự kiến tổng thời gian làm việc của Quốc hội tại kỳ họp thứ 8 là 23 ngày, trong đó dành 13 ngày xây dựng luật, 8 ngày để giám sát tối cao và các vấn đề quan trọng khác.
Quốc hội họp phiên chủ bị và khai mạc vào ngày 21 tháng 10 năm 2019 và dự kiến bế mạc vào ngày 20 tháng 11 năm 2019.